Xin kính chào và mời quý vị cùng tiếp tục cập nhật các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý trong bản tin 113 online lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là thông tin về cơn bão số 5.
Thưa quý vị, vào lúc 10 giờ sáng nay, bão số 5 đã đi vào đất liền các tỉnh Quảng Bình, Thừa Thiên Huế và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Bão số 5 đã đi qua thành phố Đà Nẵng, sau đó di chuyển chếch lên phía Bắc đổ vào Thừa Thiên Huế.
Như vậy là bão đi lệch và sớm hơn so với dự báo trước đó.
Bão qua nhanh, các tỉnh miền Trung đang tập trung phòng chống sạt lở, triều cường và mưa lớn sau bão có thể gây ngập lụt.
Bão số 5 bắt đầu gây gió giật mạnh vào khoảng 8 giờ 30 phút và kéo dài đến hơn 9 giờ.
Tại thành phố Huế, người dân có thể cảm nhận rõ sức gió lớn của cơn bão đầu tiên đổ vào đất liền trong năm nay.
Nhiều người dân điều khiển phương tiện xe máy đi trên đường đã bị gió thổi ngã.
Gió bão đã làm quật đổ nhiều cây xanh, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Tại thành phố Huế, đã có một người chết do bão ở Thừa Thiên Huế.
Còn tại Hà Tĩnh, một trận lốc xoáy quét qua địa bàn đã khiến cho hàng chục nhà dân bị tốc mái.
Tại thành phố Đà Nẵng từ sáng sớm nay, trời mưa rất to, gió giật liên hồi, sấm sét dữ dội.
Đến khoảng 8 giờ sáng trời đã quang mây không mưa.
Đêm qua và rạng sáng nay, tại tỉnh Quảng Nam có nơi mưa rất to, gió mạnh.
Đêm qua, địa phương này đã sơ tán hơn 1.000 dân ở các vùng nguy hiểm vào điểm tập trung tránh bão.
Dự báo trong chiều và đêm nay ngày 18 tháng 9, ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình đến Nghệ An có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm, có nơi trên 150 mm.
Trong trưa và chiều ngày 18 tháng 9, trên đất liền ven biển các tỉnh thành phố Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Có gió mạnh cấp 6 giật cấp.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh có gió giật cấp 6, cấp 7.
Bão số.
Năm cũng đã gây gió giật mạnh và mưa lớn tại tỉnh Quảng Bình, nhiều khu vực miền núi vùng ngập trũng có nguy cơ sạt lở.
Đã được các đơn vị chức năng bố trí lực lượng theo dõi, sẵn sàng cho các tình huống.
Đồng thời nhằm đề phòng các diễn biến phức tạp sau hoàn lưu bão có thể gây lũ quét, ngập úng.
Nhiều phương án phòng ngừa đã được chính quyền tỉnh Quảng Bình chuẩn bị.
Đến thời điểm hiện tại, mưa và gió lớn đã xảy ra trên khắp tỉnh Quảng Bình.
Lượng mưa lớn tập trung ở khu vực phía tây miền núi với gió giật mạnh.
Hiện tại đã có hai người bị thương trên địa bàn huyện Tuyên Hóa và thành phố Đồng Hới.
Tại nhiều khu vực đã có hiện tượng cây gãy đổ, thiệt hại về tài sản vẫn chưa có thống kê.
Gần trưa gió đã suy yếu, tuy nhiên lượng mưa vẫn chưa suy giảm.
Dự kiến hoàn lưu sau bão có thể gây mưa lớn liên tục dài ngày.
Có thể gây ra tình trạng lũ lụt tại các địa phương miền núi, vùng biên giới của tỉnh Quảng Bình.
Trước đó, để chủ động cho công tác phòng chống bão số năm.
Quảng Bình đã triển khai quyết liệt các phương án, đặc biệt là tại các địa bàn trọng điểm.
Toàn tỉnh có tổng số 6.564 phương tiện tàu thuyền đánh bắt trên biển.
Với gần 23 lao động đã vào khu neo đậu tránh chú bão an toàn.
Lực lượng công an toàn tỉnh đã triển khai lực lượng về các vùng sung yếu.
Để cùng với cấp ủy chính quyền và nhân dân phòng chống bão số năm.
Hỗ trợ người dân di rời nhiều tài sản, đảm bảo an ninh trật tự.
Không để các loại đối tượng lợi dụng tình hình mưa bão để phạm tội.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, mưa lớn và sóng lớn từ tối qua cho đến sáng nay ngày 18 tháng 9.
Đã gây sạt lở tại nhiều khu vực trên bờ biển Cửa Đại, phường Cửa Đại, thành phố Hội An.
Ghi nhận thực tế tại khu vực bãi tắm Cửa Đại.
Sóng lớn đã xé toạc bao tải của đoạn kè mềm dài khoảng 500 mét.
Làm cắt trượt ra biển và nước xâm thực sâu vào đất liền.
Hiện đang là thời gian đỉnh.
Của chiều cường cộng với gió to của cơn bão số 5 nên sóng đánh vào khu vực này là khá cao.
Để hạn chế thiệt hại, thành phố Hội An đã khẩn trương huy động lực lượng tổ chức triển khai kè chắn đoạn kè.
Nhằm bảo vệ hàng dừa và dãy nhà hàng nằm sát mép biển Cửa Đại.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hội An khuyến cáo các nhà hàng trong khu vực.
Không tổ chức hoạt động kinh doanh trong thời gian mưa bão và nghiêm cấm du khách tham quan khu vực này.
Tránh thiệt hại đáng tiếc có thể xảy ra.
Bão số 5 sau khi đổ bộ vào đất liền đã gây mưa lớn cho các tỉnh miền Trung.
Tại Thừa Thiên Huế, theo thống kê ban đầu đã làm một người chết, 23 người bị thương.
Làm hơn 1.660 căn nhà bị tốc mái, hàng nghìn cây xanh bị ngã đổ.
Cùng với các cơ quan ban ngành thì Công an Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Cùng trang thiết bị phòng chống cũng như khắc phục hậu quả do bão số 5 gây ra.
Qua đó góp phần hạn chế thấp nhất thiệt hại tài sản, tính mạng của nhân dân.
Và ngay sau đây, phóng viên Trần Hồng tại Thừa Thiên Huế sẽ thông tin chi tiết. Thưa quý vị và các đồng chí, hiện tôi đang có mặt tại đường Hà Nội trong những tuyến đường trung tâm của thành phố. Sau khi ảnh hưởng cơn bão số 5 đổ bộ vào Thừa Thiên Huế thì một số cây xanh trên một số tuyến đường chính của trung tâm thành phố Huế đã bị ngã sập, thì cùng với các cái lực lượng vũ trang khác thì công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ ứng trực và thực hiện các công tác cứu hộ cứu nạn, giải tỏa các cái tuyến đường để chống ách tắc giao thông.
Sau đây chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Đại tá Lê Văn Vũ đang có mặt chỉ đạo trực tiếp tại hiện trường.
Đại tá Lê Văn Vũ, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ thông tin đến quý vị và các đồng chí.
Một số cái kết quả bước đầu trong công tác phòng chống cơn bão số.
Ngày hôm qua ngày 17 tháng 9 năm 2020 thì Công an tỉnh đã tổ chức họp trực tuyến.
Để chỉ đạo cái công tác phòng chống bão lụt.
Do đó, ngày hôm nay, ngày 18 tháng 9 năm 2020, khi cơn bão đổ vào.
Địa bàn của Thừa Thiên Huế và thành phố Huế cùng với các cái huyện như Hương Thủy, Phú Vang, Phú Lộc và Hương Trà.
Thì lực lượng công an đã xuống địa bàn và đã trực tiếp khắc phục ngay những cái hậu quả của cơn bão số 5.
Và các anh đang thấy là chúng tôi đang triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Tại cái tuyến đường Lê Lợi, hiện nay rất nhiều cây xanh ở trong thành phố đang bị đổ sập.
Và hậu quả là các tuyến đường bị tê liệt.
Cả cái tuyến quốc lộ 1A từ Phú Lộc đến thành phố Huế và đến Hương Trà cũng đều bị ách tắc giao thông do bão gây đổ cây.
Thì lực lượng công an tỉnh đã điều lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công PK02 tức là cảnh sát cơ động và công an tất cả các huyện, thị xã, thành phố tập trung để khơi thông cái tuyến đường giao thông.
Và cái quan điểm chỉ huy của ban giám đốc công an tỉnh là tất cả lực lượng công an phải huy động tối đa nguồn lực.
Để là khắc phục.
Ngay hậu quả bước đầu của cơn bão số 5.
Vâng ạ, xin cảm ơn Đại tá Lê Văn Vũ và cảm ơn anh Trần Hồng.
Thưa quý vị, đến 11 giờ trưa nay thì sau khi cơn bão đổ bộ vào đất liền các tỉnh miền Trung, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế, Công an thành phố Huế.
Đã huy động các đơn vị công an ra giúp dân khắc phục hậu quả cơn bão.
Trong đó lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã phối hợp với các lực lượng chức năng thu dọn cây cối ngã đổ trên đường phố.
Để đảm bảo cho người dân khi tham gia giao thông.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với Trung tá Lê Văn Phú, Phó phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Thừa Thiên Huế để biết thêm chi tiết ạ.
Vâng, xin chào Trung tá Lê Văn Phú ạ.
Xin đồng chí cho biết thêm là về những ảnh hưởng của cơn bão số 5 gây ra tại tỉnh Thừa Thiên Huế thì thiệt hại cho đến thời điểm hiện tại.
Và đặc biệt là công tác cứu hộ đang được triển khai như thế nào?
Thưa đồng chí ạ?
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc và ban chỉ huy phòng thì chúng tôi đã triển khai toàn bộ lực lượng.
Bây hiện tại là có 3 xe cứu nạn cứu hộ là chúng tôi đã triển khai và triển khai hơn 100 quân là đã tiến hành là các cái công việc là như cắt cây, cưa cây.
Và cũng nhận tin kéo sụp đổ nhà thì xong rồi là khi cứu được thì chúng tôi đã quay về lại đây và tiếp tục công việc của mình.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí.
Và tiếp tục với những thông tin an ninh trật tự.
Đáng chú ý khác, thưa quý vị, một vụ buôn bán người vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử.
Đối tượng là Cụt Văn Ba sinh năm 1995, trú tại xã Na Loi, huyện Kỳ Sơn vì đã nghe lời mẹ đẻ bán người ra nước ngoài.
Trước đó vào đầu tháng 4 năm 2014, nạn nhân đến nhà Cụt Thị Hạnh là mẹ của Cụt Văn Ba chơi.
Hạnh giới thiệu có một người quen lấy chồng bên Trung Quốc có cuộc sống sung sướng, không phải làm lụng vất vả mà lại có tiền gửi về cho gia đình.
Nghe vậy nạn nhân đã đồng ý nhưng ra điều kiện phải đưa trước 30 triệu đồng.
Khi con mồi đã cắn câu, Hạnh bảo con trai liên hệ với Cù Thị Huệ nhằm bán qua Trung Quốc.
Sau khi thống nhất, Ba cùng Huệ đưa nạn nhân bắt xe ra tỉnh Quảng Ninh rồi vượt biên sang Trung Quốc và bán cho một người đàn ông với giá 180 triệu đồng.
Sau 4 năm sinh sống tại xứ người, ngày 10 tháng 11 năm 2018, nạn nhân đã bỏ trốn về Việt Nam và làm đơn tố cáo hành vi của Huệ, Hạnh Ba lên cơ quan công an.
Sau đó tòa án đã đưa ra xét xử và tuyên phạt Cụt Văn Huệ.
cụt thị hạnh ba năm sau tháng tù
Cù Thị Hạnh 3 năm 6 tháng tù cùng về tội mua bán người.
Riêng Cụt Văn Ba đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị bắt vào đầu tháng 4 năm 2019.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Cụt Văn Ba 3 năm 6 tháng tù về tội mua bán người.
Chọn những ngôi nhà kiên cố có tầng hầm, có cửa và tường rào chắc chắn để làm địa điểm tập trung đánh bạc, song vẫn không thể qua mắt lực lượng chức năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Mai Hồng Thắng và Trần Văn Ti.
Cùng chú tại huyện Đắc Minh cùng 17 đối tượng khác để điều tra và làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Vào chiều ngày 13 tháng 9, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt quả tang 19 đối tượng trú tại các huyện Đắc Minh và Đắc Song.
Đang có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa trong tầng hầm của nhà một người dân ở tổ dân phố 6 thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 380 triệu đồng, nhiều tăng vật, tài liệu, đồ vật có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo cơ quan điều tra, tụ điểm đánh bạc này là do Mai Hồng Thắng và Trần Văn Ti đứng ra tổ chức và điều hành hoạt động rất tinh vi, thường xuyên thay đổi địa điểm.
Trước khi đánh bạc, các đối tượng không cho các con bạc biết địa điểm mà tập trung họ tại một quán cà phê trên địa bàn, rồi dùng xe ô tô chở các con bạc đến gần địa điểm đánh bạc.
Mà chúng đã bố trí từ trước, sau đó chia ra các con bạc thành từng nhóm và cho đi bộ đến địa điểm đánh bạc nhằm tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Bé Loan, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 28 khóm 3, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Về hai tội danh trộm cắp tài sản và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn liên quan đến tội cố ý gây thương tích, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Thị Kim Ngọc, còn gọi là Út Mồng, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại số 200/2 khóm Phó Quế, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2,5 cm trên sau đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Be, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Trung Hiệp, xã Hiệp Sương, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Bị công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.